Việt Nam đã đi qua thời điểm dịch Covid-19 căng thẳng nhất, nhưng hậu Covid-19 vẫn là nỗi lo của nhiều F0 khỏi bệnh.
Mới đây, Bộ Y tế khuyến cáo mọi người cần liên hệ ngay với nhân viên y tế nếu thấy xuất hiện những dấu hiệu nguy hiểm.
Những dấu hiệu được nhắc đến là gì?
Cụ thể, người sau mắc COVID-19 cần liên hệ ngay với nhân viên y tế nếu xuất hiện bất kỳ triệu chứng nguy hiểm như dưới đây.
Người bệnh thấy khó thở khi hoạt động nhẹ mà tình trạng này không cải thiện khi thực hiện bất kỳ tư thế làm giảm khó thở nào.
Người bệnh có sự thay đổi tình trạng khó thở khi nghỉ ngơi mà không thấy đỡ hơn khi thực hiện các kỹ thuật vận động và tập thể dục.
Người bệnh thấy đau ngực, tim đập nhanh hoặc chóng mặt khi ở một số tư thế hoặc trong quá trình tập luyện hay hoạt động thể lực.
Người bệnh xuất hiện tình trạng lẫn lộn ngày càng xấu đi hoặc bạn cảm thấy khó nói hay khó hiểu lời nói.
Người bệnh cảm thấy thay đổi cảm giác và vận động trên mặt, tay hay chân, đặc biệt là các dấu hiệu này chỉ có ở một bên cơ thể và hoặc tình trạng lo âu hay tâm trạng xấu đi hay có ý nghĩ muốn làm hại bản thân.
Các triệu chứng hậu COVID-19 rất đa dạng, có đến 203 triệu chứng khác nhau, có thể xuất hiện sau khi COVID-19 đã hồi phục hoặc tồn tại dai dẳng từ đầu hoặc tái phát theo thời gian.
Triệu chứng phổ biến nhất bao gồm mệt mỏi, khó thở, đau cơ, xương khớp.
Giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác, suy giảm nhận thức, rối loạn giấc ngủ, ho, đau ngực.
Tập thể dục giúp cải thiện sức mạnh và sức bền của các cơ.
Tuy nhiên, việc tập thể dục cần đảm bảo an toàn và cần được theo dõi cùng với các dấu hiệu nhiễm COVID-19 khác.
Đôi khi bạn có cảm giác rất mệt hoặc các triệu chứng khác như kiểu kiệt sức hoặc mệt lả sau khi gắng sức dù rất ít.
Khoa học gọi chứng này là mệt mỏi sau gắng sức.
Triệu chứng này điển hình sẽ xuất hiện khoảng vài giờ sau khi gắng sức cả về thể chất và tinh thần.
Bình thường cần 24 giờ trở lên để hồi phục cơ thể, phục hồi năng lượng, độ tập trung, giấc ngủ, trí nhớ.
Nếu bạn gặp tình trạng mệt mỏi sau gắng sức, bạn tránh tập thể dục hoặc các hoạt động gắng sức khiến bạn gặp tình trạng mệt mỏi mà chỉ cần đảm bảo đủ năng lượng.
Nếu không có hiện tượng mệt mỏi gắng sức, bạn có thể nâng cao các mức độ nặng của bài tập thể dục một cách từ từ.